Theo báo cáo của hệ thống giám sát bệnh truyền nhiễm Bộ Y tế, đến 7 giờ sáng nay 31 tháng 1.
Tình hình dịch bệnh viêm đường hô hấp do chủng mới của virus corona ncov đã gia tăng với 9.480 người.
Trong đó 213 trường hợp tử vong. Sau đây là cập nhật mới nhất của chúng tôi về tình hình dịch trên toàn thế giới. Tổng số trường hợp mắc trên toàn thế giới là 9.
Tổng số trường hợp tử vong trên toàn thế giới là 213 người. 21 quốc gia vùng lãnh thổ ghi nhận trường hợp mắc như sau: Thái Lan 14 trường hợp, Australia 9 trường hợp, Singapore 10 trường hợp, Mỹ 6 trường hợp, Nhật Bản 11 trường hợp, Malaysia 8 trường hợp, Hàn Quốc 4 trường hợp, Pháp 5 trường hợp, Việt Nam 5 trường hợp, Campuchia 1 trường hợp, Canada 3 trường hợp, Đức 4 trường hợp.
hai mươi một quốc gia vùng lãnh thổ ghi nhận trường hợp mắc như sau
Đài Loan 9 trường hợp, Ấn Độ 1 trường hợp, Philippines 1 trường hợp.